Từ ngày 9 đến ngày 20 tháng 11, quân đội Mỹ, Philippines và Nhật Bản, Hàn Quốc tiến hành cuộc tập trận Kamanda 7 nhằm nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu của quân đội.
Cuộc tập trận diễn ra tại một số địa điểm trên khắp Philippines.
Trong 12 ngày, các binh sĩ sẽ tham gia huấn luyện viện trợ nhân đạo và cứu trợ thiên tai.
Các hoạt động huấn luyện hóa học, sinh học, phóng xạ và hạt nhân, tìm kiếm cứu nạn ven biển, huấn luyện phòng thủ bờ biển và các hoạt động đổ bộ.
Philippines bày tỏ tin tưởng cuộc tập trận Kamanda sẽ không chỉ tăng cường năng lực quốc phòng của các quốc gia.
Mà còn thúc đẩy sự tin cậy và hiểu biết lẫn nhau giữa các lực lượng của mỗi nước.